Đã thường xuyên rà soát, sửa đổi bổ sung để hoàn thiện thể chế, các quy định việc quản lý nhà nước đối với lĩnh vực thị trường tài chính, trong đó có thị trường chứng khoán.
Qua sự việc vừa qua, có thể thấy một số doanh nghiệp đã đưa ra các báo cáo tài chính sai lệch.
Bên cạnh đó, các cơ quan kiểm toán độc lập đã không làm tròn trách nhiệm dẫn đến những thông tin sai lệch của doanh nghiệp, ảnh hưởng đến quyền lợi của nhà đầu tư, đại diện Bộ Tài chính chia sẻ.
Đáng chú ý, theo tìm hiểu của phóng viên Vietnamnet, các công ty phát hành 9 đợt trái phiếu doanh nghiệp thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh đều là những công ty chưa đại chúng.
Do đó, để phát hành trái phiếu doanh nghiệp, các công ty này không phải xin ý kiến của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Sau khi hoàn thành phát hành trái phiếu, các doanh nghiệp này có trách nhiệm gửi thông tin về HNX. Đây được xem là kẽ hở để các doanh nghiệp lợi dụng.
Đáng chú ý, bài viết cũng nêu khẳng định nguồn tin của Vietnamnet rất.
Chắc chắn là Bộ trưởng Bộ Tài chính đã yêu cầu các đơn vị sửa Nghị định 153, 155 để bịt kẽ hở này.
Liên tục phát thông tin cảnh báo.
Ngoài ra, suốt từ năm 2021 đến nay, Bộ Tài chính đã liên tục phát đi các thông tin cảnh báo những rủi ro đối với nhà đầu tư khi tham gia thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Từ ngày 1 tháng 9 năm 2021, Bộ trưởng Tài chính Hồ Đức Phước đã sớm có chỉ đạo tăng cường công tác kiểm tra giám sát thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Khi đó, bên cạnh ghi nhận những tác động tích cực của trái phiếu doanh nghiệp, Bộ Tài chính đã đánh giá việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Cũng bộc lộ nhiều rủi ro cho nhà đầu tư và có nguy cơ gây mất an ninh, an toàn nền tài chính quốc gia.
Trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phớt đã yêu cầu Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Vụ Tài chính Ngân hàng và Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam tăng cường giám sát hoạt động này.
Bộ Tài chính yêu cầu Ban Chứng khoán Nhà nước có trách nhiệm chủ trì, phối hợp với Vụ Tài chính Ngân hàng và các cơ quan liên quan tăng cường.
Đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát tình hình phát hành và cung cấp về dịch vụ trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ.
Đặc biệt là việc phát hành các doanh nghiệp nhỏ lẻ mới thành lập, hoạt động trong các lĩnh vực có tính rủi ro cao, có kết quả kinh doanh không rõ ràng, thực chất.
Tập trung rà soát, kiểm tra phát hiện các doanh nghiệp có dấu hiệu vi phạm, lách quy định của pháp luật trong việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Trường hợp phát hiện các hành vi lừa đảo có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản của nhà đầu tư thì khẩn trương chuyển cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật, Bộ Tài chính đưa ra yêu cầu từ rất sớm.
Ngay sau đó, ngày 10 tháng 9 năm 2021, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có công văn gửi các công ty chứng khoán nhắc nhở về việc tuân thủ Nghị định 153.

Với nhà đầu tư chứng khoán chuyên nghiệp. Vụ tài chính ngân hàng từng liên tục đưa ra khuyến nghị, nhà đầu tư cần hết sức lưu ý lãi suất cao sẽ đi kèm với rủi ro cao, do đó phải hết sức thận trọng, đánh giá kỹ về các rủi ro trước khi quyết định mua trái phiếu.
Luật sư phân tích về khung hình phạt Chủ tịch Tân Hoàng Minh đối diện.
Như đã thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra C03 Bộ Công an vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh và 6 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy, tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, ông Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối.
Dùng ba công ty thành viên: Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt, Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định pháp luật trị.
Việc này nhằm huy động tiền của nhà đầu tư nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Cũng theo báo điện tử Vietnamnet có chia sẻ nhận định của tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường trong bài viết.
Luật sư phân tích về khung hình phạt, Chủ tịch Tân Hoàng Minh đối diện.
Nội dung bài báo trích quan điểm của luật sư này và cho rằng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Đỗ Anh Dũng và các đồng phạm sẽ phải đối mặt với khung hình phạt cao nhất của tội danh này.
Là phạt tù từ 12 đến 20 năm hoặc tù chung thân.
Luật sư phân tích, cơ quan điều tra xác định bị can Đỗ Anh Dũng và đồng phạm đã có thủ đoạn gian dối.
Trong việc huy động vốn của các doanh nghiệp để sử dụng cho các dự án bất động sản.
Hành vi được xác định là huy động vốn trái phép, phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định.
Để huy động 10.300 tỷ đồng của nhiều nhà đầu tư rồi sử dụng sai mục đích thỏa thuận.
Quá trình điều tra, cơ quan công an sẽ tiếp tục chứng minh mục đích chiếm đoạt tài sản.
Để thỏa mãn các dấu hiệu cấu thành tội phạm của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định của pháp luật, tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản chỉ có thành tội phạm.
Khi chủ thể của tội phạm đã thực hiện thủ đoạn gian dối nhằm chiếm đoạt số tiền từ 2 triệu đồng trở lên.
Mục đích chiếm đoạt tài sản thể hiện ở chỗ, người phạm tội không có ý định trả lại tài sản cho các nạn nhân.
Bởi vậy trong vụ án này, để kết tội bị can, cơ quan điều tra cần tiếp tục thu thập các tài liệu chứng cứ.
Để chứng minh các bị can không có ý định trả lại số tiền đã huy động trái phép cho các nạn nhân.
Vẫn theo tiến sĩ Đặng Văn Cường, tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là một trong các tội danh thuộc nhóm tội xâm phạm quyền sở hữu tài sản.
Yếu tố đặc trưng của tội danh này là thủ đoạn gian dối của người thực hiện hành vi phạm tội, đưa ra thông tin sai sự thật.
Sử dụng các tài liệu giả mạo hoặc các thủ đoạn khác để làm cho nạn nhân tin tưởng trao tài sản cho đối tượng phạm tội.
Sau khi có được tài sản, đối tượng không có ý định trả lại tài sản, chiếm đoạt tài sản đó, xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản của tổ chức cá nhân.
Tiếp tục làm rõ tiền huy động trôi về đâu.
Luật sư Đặng Văn Cường cho biết quá trình điều tra vụ án này.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ số tiền huy động vốn trái phép các bị can đã sử dụng vào mục đích gì.
Các khoản tiền này đang ở đâu, đã được chuyển hóa thành các loại tài sản nào?
Đối với tài sản do phạm tội mà có hoặc có nguồn gốc từ tội phạm.
Cơ quan điều tra sẽ thu giữ.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản còn quy định phạt tiền và tịch thu tài sản.
Bởi vậy, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ tài sản mà các bị can chiếm đoạt được của người bị hại đang ở đâu.
Để niêm phong thu giữ, đảm bảo thi hành án trả lại cho những người bị hại.
Đồng thời, có thể kê biên các tài sản của bị can để đảm bảo các hình phạt bổ sung.
Thậm chí có thể áp dụng hình phạt tịch thu tài sản.
Theo ông Cường, vụ án này cho thấy quyết tâm của Đảng và nhà nước ta.
Trong việc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực xã hội.
Việc đấu tranh chống tham nhũng và đấu tranh chống tiêu cực xã hội.
Là một quá trình lâu dài phức tạp nhưng không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Việc trả giá cao lô đất tại Thủ Thiêm rồi bỏ cọc 600 tỷ đồng.
Cho thấy doanh nghiệp này có biểu hiện vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh.
Lời tiến sĩ Đặng Văn Cường.
Có lẽ từ vi phạm này mà cơ quan chức năng xác minh làm rõ các dấu hiệu vi phạm của doanh nghiệp.
Trong đó có vi phạm về phát hành trái phiếu để huy động vốn trái phép.
Vụ án mới khởi đầu của giai đoạn điều tra.
Cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ hành vi của các bị can.
Trường hợp có căn cứ cho thấy bị can còn thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Sẽ tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Dù chưa biết kết cục của những chủ tịch tập đoàn này sẽ như thế nào.
Tuy nhiên, nếu đã vượt qua giới hạn đỏ của pháp luật.
Bất chấp đạo đức và luật pháp để kiếm tiền thì thật là đáng xấu hổ.
Dư luận đã từng thán phục và tự hào về một lớp doanh nhân trẻ.
Nhưng cũng rất thất vọng về một số cá nhân không còn tuân thủ pháp luật.
Người thao túng thị trường chứng khoán, người lừa đảo.
Họ chỉ biết làm giàu cho mình mà không nghĩ đến cái chung.
Thậm chí không nghĩ cho cả những người giúp và đồng hành cùng họ.
Làm giàu chính đáng có đóng góp cho xã hội sẽ luôn được khuyến khích.
Nhưng làm giàu bằng thủ đoạn, bằng sự lừa lọc, bằng lợi mình hại người.
Thì không có nơi nào chấp nhận và đại gia, doanh nhân thì lại càng không.
Quý vị có suy nghĩ gì về hành động quyết liệt của Bộ Công an?
Trong thời gian qua.
Xin hãy để lại bình luận bên dưới thảo luận cùng chúng tôi các bạn nha.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.